Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng các đại biểu tổ số 1 đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai đã tiếp xúc cử tri tại huyện Long Thành.
Các cử tri cho rằng nhiều dự án đang chậm tiến độ, hạ tầng giao thông xuống cấp, nhà dân không được sửa chữa.
Cử tri đề nghị phải đảm bảo giá đền bù đất sát với thực tế, ổn định chỗ ở cho người dân bị thu hồi đất.
Ngoài ra, cử tri phản ánh, thủ tục tách thửa còn rườm rà phức tạp, làm ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Đối với công tác cải cách hành chính, cử tri cho rằng còn nhiều khó khăn cho người dân.
Người dân còn phải đi lại nhiều lần, thậm chí phát sinh ra tiêu cực trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai ghi nhận, tiếp thu các ý kiến và kiến nghị của cử tri.
Đồng thời khẳng định tiếp tục quan tâm, đôn đốc các cơ quan chức năng xử lý bảo đảm quyền lợi của người dân.
Khi có kết quả xử lý cụ thể sẽ yêu cầu cơ quan chức năng trả lời sớm cho cử tri được biết.